Ngày 29 tháng 9, tại Bộ Tư lệnh Quân khu 2 tỉnh Phú Thọ, Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Dẫn đầu đoàn công tác của Bộ Quốc phòng đã đến thăm làm việc và chủ trì bàn giao chức vụ tư lệnh quân khu.
Theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ, Trung tướng Phùng Sĩ Tấn, Tư lệnh Quân khu 2.
Được điều động bổ nhiệm giữ chức vụ Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thiếu tướng Phạm Hồng Trương, Phó Tư lệnh Tham mưu trưởng Quân khu.
Được bổ nhiệm giữ chức vụ tư lệnh quân khu 2.
Thay mặt Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch cảm ơn sự động viên, giúp đỡ thường xuyên của cấp ủy.
Chính quyền địa phương 9 tỉnh trên địa bàn đối với lực lượng vũ trang quân khu 2.
Đồng thời yêu cầu trên cương vị công tác mới, Trung tướng Phùng Sĩ Tấn và Thiếu tướng Phạm Hồng Trương.
Tiếp tục phát huy truyền thống lực lượng vũ trang quân khu 2 và những thành tích đạt được.
Nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước, quân đội và nhân dân giao phó.